Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 6 năm 2020 của thành phố Hồ Chí Minh tăng 0,66% so với tháng trước.
Nhưng tăng gần 3,5% so với bình quân cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Chủ yếu do giá xăng dầu tăng cao 3 đợt liên tiếp và giá thịt lợn tiếp tục tăng trong những ngày đầu tháng 6.
Trong tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh có 7 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chủ yếu có chỉ số giá tăng.
Trong đó nhóm giao thông tăng cao nhất. Nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 4,4.
Trong đó lương thực giảm 0,4% do giá gạo giảm 0,45%, thực phẩm tăng 0,72%, ăn uống ngoài gia đình tăng 0,15%.
Nhóm đồ uống và thuốc lá tăng 0,09% do nhu cầu tiêu dùng đồ uống giải khát trong mùa hè tăng cao.
Nhóm thiết bị, đồ dùng gia đình tăng 0,07%, nhóm thuốc và dịch vụ y tế và nhóm giáo dục cùng tăng 0,03.
Nhóm hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,19.
Các nhóm hàng hóa và dịch vụ còn lại có chỉ số giá giảm gồm nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng giảm bốn mươi năm.
Chủ yếu do giá điện trong tháng giảm 2,72% và giá thuê nhà ở giảm 0,09%. Nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,05%.
Văn hóa, giải trí và du lịch giảm 0,05.